Tối sẽ có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ ngày đêm là từ 24 đến 35 độ. Khu vực Tây Nguyên, trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình, chiều tối sẽ có mưa rào và dông rải rác. Trong cơn dông có khả năng xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh, với nhiệt độ là từ 20 đến 31 độ. Từ ngày mai, mưa dông cũng sẽ có xu hướng giảm nhanh ở các tỉnh Nam Bộ.
Lúc này hoạt động của giải hội tụ nhiệt đới sẽ suy yếu và mở dần.
Nên thời tiết khu vực nhanh chóng trở lại trạng thái có nắng nhiều hơn vào ban ngày.
Cùng với đó là nền nhiệt độ trên đà tăng dần với nhiệt độ là từ 24 đến 34 độ.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.